hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và đồng chí Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Sau khi xem xét đề nghị của Bộ Chính trị, căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành khai trừ ra khỏi Đảng.
Đồng chí Chu Ngọc Anh và đồng chí Nguyễn Thanh Long.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương xem xét, xử lý kỷ luật về hành chính.
Theo đúng quy định đối với cá nhân đã bị kỷ luật Đảng.
Trước đó, ngày 4 tháng 6 năm 2022, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật cán bộ vi phạm, trong đó có đồng chí Chu Ngọc Anh và Nguyễn Thanh Long.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã kết luận các đồng chí Chu Ngọc Anh, Nguyễn Thanh Long suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thất thoát, lãng phí lớn ngân sách nhà nước.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19, gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Y tế.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị đã đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Chu Ngọc Anh và đồng chí Nguyễn Thanh Long.
Ngay trong chiều nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký ban hành quyết định số 682 QĐ-TTg ngày 6 tháng 6 năm 2000.
Về việc thi hành kỷ luật đối với ông Phạm Công Tạc, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Quyết định nêu rõ thi hành kỷ luật bằng hình thức buộc thôi việc đối với ông Phạm Công Tạc.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ do đã có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Trước đó ngày 4 tháng 6, căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo Ban cán sự Đảng Bộ Khoa học và Công nghệ nhiệm kỳ.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng ông Phạm Công Tạc.
Thưa quý vị.
Đổi mới phương pháp hoạt động phù hợp với thực tiễn công tác trong tình hình mới.
Quan tâm xây dựng lực lượng công an.
Lực lượng công an xã vững mạnh, toàn diện về cả con người, tổ chức và cơ sở vật chất, phương tiện.
Đây là nhấn mạnh của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Tại chương trình nghệ thuật tôn vinh trưởng công an xã tiêu biểu diễn ra vào tối qua tại Hà Nội.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Và các gương điển hình tiên tiến công an xã tiêu biểu trong toàn quốc.
Trên cơ sở thực hiện nghị quyết số 22 ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo và triển khai thực hiện nghiêm túc.
Tổ chức hoạt động theo 4 cấp theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Trong đó đã bố trí trên 48.500 công an chính quy.
Xã thị trấn đạt tỷ lệ 100.
Qua đó đã góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các vụ việc phát sinh liên quan đến an ninh trật tự tại cơ sở.
Đã được lực lượng công an xã kịp thời giải quyết, không để nảy sinh phức tạp.
Từ thực tiễn công tác đã xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt.
Nhiều tập thể cá nhân công an xã là điển hình tiên tiến với những chiến công.
Việc làm bình dị mà cao quý.
Biến những khó khăn thử thách thành động lực.
Các điển hình tiên tiến công an xã chính quy.
Đã có nhiều cách làm hay, giải pháp, việc làm, hành động ý nghĩa.
Bởi vượt lên trên tất cả là tinh thần trách nhiệm với Tổ quốc, với nhân dân.
Để mỗi cán bộ công an chính quy về xã.
Thực sự trở thành chỗ dựa của nhân dân.
Thực sự sống trong lòng dân.
Ba gương điển hình tiên tiến được tôn vinh là những bông hoa tươi thắm nhất.
Phác họa tiêu biểu cho hơn 48.500 cán bộ chiến sĩ công an xã.
Đang ngày đêm vượt gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Qua đó động viên khích lệ và tiếp thêm sức mạnh.
Để lực lượng công an xã tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không ngừng phấn đấu, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Phát biểu tại chương trình.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, biểu dương.
Và đánh giá cao tinh thần tận tụy vì công việc.
Hy sinh hạnh phúc cá nhân, gia đình.
Luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ của lực lượng công an xã.
Với những đóng góp tiêu biểu xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Lực lượng công an xã đã chủ động triển khai các kế hoạch.
Đề ra các giải pháp cụ thể.
Với mục tiêu cao nhất là bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Đồng thời giải quyết kịp thời những mâu thuẫn khó khăn.
Những nguy cơ nảy sinh tội phạm từ đầu ngay từ cơ sở.
Tăng cường cải cách hành chính.
Đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự trực tiếp đến với người dân.
Tôi đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo.
Xây dựng lực lượng công an xã vững mạnh, toàn diện.
Cả về con người, về tổ chức và cơ sở vật chất, phương tiện.
Gắn việc xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Với lựa chọn xây dựng xã điển hình.
Về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện tốt công tác chính trị, tư tưởng, quan tâm.
Bảo đảm chế độ chính sách.
Kịp thời khen thưởng, biểu dương, động viên.
Đối với đội ngũ cán bộ công an xã.
Xây dựng hình ảnh người cán bộ.
Công an xã, thị trấn gần gũi với nhân dân.
Thực sự phục vụ nhân dân, nêu gương sáng trước dân.
Không được quan liêu xa dân.
Và càng không được cửa quyền hách dịch với dân.
Trước những yêu cầu mới về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ tịch nước đề nghị lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và công an xã nói riêng.
Cần tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Coi trọng công tác xây dựng Đảng.
Đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ.
Những phát biểu chỉ đạo, động viên của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đối với lực lượng công an xã.
Là niềm vinh dự tự hào chung đối với lực lượng công an nhân dân.
Những ghi nhận đánh giá kết quả đạt được.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong thời gian qua.
Là minh chứng cụ thể về kết quả lãnh đạo đúng đắn.
Chiến lược của Đảng, Nhà nước.
Sự quan tâm của cấp ủy chính quyền các cấp.
sự nỗ lực phấn đấu của cán bộ chiến sĩ công an xã
Bộ chiến sĩ công an xã và sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân.
Thời gian tới, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Nhất là tại địa bàn cơ sở hết sức nặng nề, khó khăn.
Lực lượng Công an Nhân dân xin hứa với Đảng, Nhà nước.
Và cá nhân đồng chí Chủ tịch nước.
Sẽ quán triệt nghiêm túc và triển khai.
Thực hiện có hiệu quả những ý kiến chỉ đạo của đồng chí.
Khắc phục bằng được những hạn chế thiếu sót.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Quyết tâm xây dựng lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và công an xã nói riêng.
Trong sạch vững mạnh, trung thành với Đảng, Nhà nước.
Gắn bó máu thịt với nhân dân.
Không ngừng đổi mới.
Nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã phát động phong trào thi đua.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Ra sức lập công vì an ninh Tổ quốc.
Vì hạnh phúc nhân dân.
Thiết thực hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy công an nhân dân.
mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
Tháng 3 năm 2023.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
mười một tháng sáu năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
mười một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức phiên họp nghiên cứu.
Đóng góp những ý kiến nhằm xây dựng.
Nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.

Tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo phiên họp.
Dự buổi làm việc có các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Cùng dự có Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện các cục chức năng, các chuyên gia, nhà khoa học, lãnh đạo, quản lý.
Am hiểu sâu sắc về lý luận thực tiễn của Bộ Công an.
Khẳng định tính chất quan trọng của nội dung cuộc họp.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu tham dự.
Cần tập trung phát biểu, tham gia ý kiến về những vấn đề cốt lõi.
Có liên quan đến tổ chức hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Và các vấn đề khác của bộ máy nhà nước.
Đưa ra các lập luận xác đáng thuyết phục để báo cáo Bộ Chính trị.
Phát biểu kết luận buổi làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao công tác chuẩn bị chu đáo, tích cực.
Của các cục chức năng của Bộ Công an.
Đặc biệt là tinh thần trách nhiệm của các đại biểu, nhà khoa học, chuyên gia.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo bộ đã chuẩn bị chú đáo.
Dành thời gian nghiên cứu thảo luận, trao đổi rất sâu, thẳng thắn.
Trách nhiệm những nội dung có liên quan.
Trân trọng cảm ơn các nhà khoa học, chuyên gia, đại biểu tham dự buổi làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Cần tiếp tục dành thời gian tập trung làm rõ hơn những nội dung quan trọng.
Trong công tác xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Những cơ chế bảo vệ, xây dựng, phục vụ cho đất nước phát triển.
Phát huy được quyền làm chủ của nhân dân.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc, xã hội chủ nghĩa, bảo vệ chủ quyền, bảo vệ Tổ quốc.
Cùng với sự tham gia đóng góp ý kiến của các nhà khoa học, quản lý, chuyên gia.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các bộ phận chức năng tiếp tục rà soát.
Nghiên cứu những vấn đề có liên quan.
Báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an xem xét cho ý kiến.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh Bắc Ninh.
Bảng thi số 3 hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân đã được khai mạc.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Dự và phát biểu tại lễ khai mạc.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc tăng cường và nâng cao chất lượng hiệu quả công tác điều lệnh quân sự võ thuật.
Trong công an nhân dân là nhiệm vụ quan trọng.
Góp phần xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Để tổ chức thành công hội nghị, đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Ban tổ chức, ban giám khảo và cán bộ chiến sĩ dự hội thi.
Cần tiếp tục quán triệt sâu sắc chỉ đạo của Bộ Công an.
Nâng cao nhận thức cho lãnh đạo chỉ huy và cán bộ chiến sĩ.
Nhận thức rõ tầm quan trọng của công tác điều lệnh quân sự, võ thuật trong công tác xây dựng lực lượng.
Thực hiện nghiêm yêu cầu, nội dung, bảo đảm các điều kiện về thao trường, bãi tập, trang thiết bị, vũ khí.
An toàn trong thi đấu, chấm thi khách quan, công tâm.
Ngay sau lễ khai mạc, các đội tuyển đã bước vào tranh tài ở các nội dung tình huống.
Ứng dụng võ thuật công an nhân dân, kỹ thuật, chiến thuật, các bài võ tổng hợp công an nhân dân.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng và quyết tâm cao.
Nhằm tổng kết, đánh giá công tác đoàn và phong trào thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân giai đoạn lâm thời.
đồng thời đề ra phương hướng công tác đoàn và phong trào thanh niên nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Hôm nay, Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Cục Truyền thông Công an Nhân dân lần thứ hai.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai
Đã được diễn ra.
Đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Dự và chỉ đạo tại đại hội.
Trong nhiệm kỳ 2019-2022 vừa qua.
Công tác đoàn và phong trào thanh niên của Cục Truyền thông đã có bước phát triển mới.
Theo đúng định hướng của Đảng ủy Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Cụ thể, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã triển khai hiệu quả nhiều hoạt động phong trào.
Như phong trào thanh niên công an nhân dân xung kích, tình nguyện, lập công vì an ninh Tổ quốc.
Phong trào thanh niên tình nguyện, phong trào tuổi trẻ sáng tạo.
Những kết quả và thành tích mà đoàn viên đoàn thanh niên đạt được đã góp phần không nhỏ.
Vào thành tích của Cục Truyền thông trong những năm qua.
Đại hội lần này đã bầu ra Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân lần thứ hai.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đã đề ra với khẩu hiệu.
Tuổi trẻ Cục Truyền thông Công an Nhân dân bản lĩnh, tiên phong, sáng tạo.
Xung kích trên mặt trận thông tin, văn hóa, tư tưởng.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chỉ đạo tuổi trẻ Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong nhiệm kỳ mới.
Cần tiếp tục triển khai đa dạng, hiệu quả các phong trào cách mạng của tuổi trẻ.
Các phong trào thi đua của đoàn từ cơ sở phát huy mạnh mẽ tài năng, trí tuệ, sức trẻ, sức sáng tạo.
Tinh thần sung kích, tình nguyện của đoàn viên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Tạo môi trường, cơ hội cho đoàn viên rèn luyện và phát triển.
Củng cố xây dựng tổ chức đoàn vững mạnh về chính trị tư tưởng, tổ chức và hành động.
Phát huy hơn nữa vai trò, trách nhiệm của đoàn trong việc tham gia xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đáp ứng tốt nhiệm vụ được giao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang vừa phối hợp với thanh tra Bộ Công an.
Tổ chức hội nghị công bố quyết định thanh tra của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc chấp hành các quy định của pháp luật về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đối với Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Theo đó, thanh tra Bộ Công an sẽ tiến hành thanh tra đối với các đơn vị trực thuộc của Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Gồm Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Giang, các huyện Bắc Mê, Vị Xuyên, Yên Minh.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh và Ủy ban nhân dân các xã, cơ sở, doanh nghiệp kinh doanh sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 đến thời điểm thanh tra.
Thời hạn thanh tra là 45 ngày kể từ ngày công bố quyết định.
Tại hội nghị, hai bên đã thống nhất các nội dung theo kế hoạch thanh tra của Bộ Công an.
Thưa quý vị, nếu trước đây người dân muốn đăng ký thực hiện thủ tục hành chính.
Thì phải đến trực tiếp cơ quan đơn vị nhận phiếu theo thứ tự, chờ tiếp nhận hồ sơ.
Thì nay tại bất cứ đâu có kết nối internet vào bất kỳ thời điểm nào.
Người dân đều có thể dễ dàng đăng ký giải quyết thủ tục hành chính qua phương thức dịch vụ công.
Tiết kiệm thời gian, chi phí đi lại, chi phí phát sinh giấy tờ và tránh được những phiền hà.
Là những gì mà người dân và doanh nghiệp đang được.
Thụ hưởng khi sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Với tinh thần gương mẫu đi đầu, hiện Bộ Công an đang đẩy mạnh tiến độ cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Phục vụ người dân, nâng cấp các dịch vụ công lên mức độ 3, mức độ 4.
Đây cũng là một trong những nền tảng quan trọng góp phần bảo đảm việc triển khai thực hiện đề án.
Phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án số 06.
Phát huy trong thực tiễn, hiệu quả nhiều mặt.
Chỉ với khoảng 15 phút thao tác trực tuyến trên cổng dịch vụ công.
Anh Vinh đã hoàn thành thủ tục xác nhận thông tin về cư trú thay cho sổ hộ khẩu.
Điều này hoàn toàn khác so với trước đây, anh Vinh phải ra trực tiếp công an xã.
Cổng dịch vụ công của Bộ Công an này về những cái phần mà đăng ký cư trú, lưu trú đồ.
Thì rất là tiện lợi cho người dân để tránh khỏi đi tới cơ quan nhà nước nhiều lần.
Hướng dẫn cho công dân trong cái việc là tạo cái tài khoản cũng như là hướng dẫn về cái cách là khai báo.
Và các cái mẫu của cái thủ tục hành chính trong cái dịch vụ công để làm sao người dân tiếp cận là nhanh, dễ hiểu.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia và cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Các thủ tục hành chính liên quan đến đăng ký quản lý cư trú như thường trú.
Tạm trú, xác nhận căn cước công dân đều đã được cập nhật lên mức độ 4.
Tức là người dân nộp thủ tục và nhận kết quả ngay tại nhà.
Các thao tác trực tuyến cũng được thực hiện thuận lợi với giao diện dễ nhìn cùng những bước hướng dẫn chi tiết.
Cũng dễ thực hiện mà với những cái trình độ máy tính bình thường thì vẫn thể thực hiện được.
Và có sự trợ giúp giúp đỡ của cán bộ chuyên môn thì cái việc thực hiện nó đơn giản.
Để có được quy trình đơn giản hóa thủ tục hành chính dịch vụ công.
Mức độ 3, mức độ 4 như hiện nay, được xuất phát từ nền tảng cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Kết nối chia sẻ dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo đó, giờ đây người dân không cần phải đi công chứng.
Việc xác thực đối sánh thông tin đã được thực hiện trên cổng dịch vụ công.
Việc thực hiện thủ tục hành chính mức độ 3 4 này.
Thì nó sẽ giúp cho các cơ quan quản lý nhà nước sẽ là thực hiện quản lý chặt chẽ.
Công khai, minh bạch từ trung ương đến địa phương.
Và đồng thời các kết quả thủ tục hành chính này.
Cũng là một cái căn cứ để các cơ quan quản lý nhà nước khác sử dụng để thực hiện.
Trong quá trình thực hiện giải quyết các thủ tục hành chính có liên quan.
Trong lĩnh vực giao thông, giờ đây việc đăng ký cấp biển số xe lần đầu.
Đăng ký sang tên, đổi lại, cấp lại giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe.
Cũng đã được thực hiện trên cổng dịch vụ công.
Chỉ cần kê khai mẫu, nhận mã hồ sơ qua tin nhắn điện thoại.
Hoặc địa chỉ thư điện tử là có thể hoàn thành thủ tục đăng ký xe.
Và đặc biệt trên cổng dịch vụ công.
Việc triển khai nộp tiền xử phạt vi phạm hành chính cũng đã được thực hiện.
Điều này tạo thuận lợi rất lớn cho cá nhân tổ chức.
Thậm chí giấy tờ bị tạm giữ cũng sẽ được thực hiện qua dịch vụ bưu chính công ích.
Có 3 lĩnh vực và có 30 cái dịch vụ công cho người dân thể hiện trên 3 nhóm.
Một là đăng ký xe, hai là xử lý vi phạm, ba là cấp các tín hiệu ưu tiên.
Thì đều có cái nội dung để người dân khai báo.
Và tất cả thông tin đó được truyền.
Đến cái lực lượng mà làm trực tiếp.
Như phòng cảnh sát giao thông, cục cảnh sát giao thông, công an cấp quận, cấp xã.
Và cấp xã thì để đầy đủ các thông tin đó.
Và khi kê khai rồi thì người dân chỉ đưa cái mã số mà tôi đã kê khai.
Thì toàn bộ các cái thông tin đã được có sẵn và được in ra.
Và người dân có thể làm một cách nhanh nhất.
Hiện trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đã tích hợp 304 thủ tục hành chính.
Trong đó 187 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Thống kê từ ngày 25 tháng 12 năm 2021 đến nay.
Gần 300.000 hồ sơ được tiếp nhận qua cổng dịch vụ công.
Với tỷ lệ giải quyết đúng hạn đạt 99.
Đối với 25 dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân.
Theo đề án 06 đang được Bộ Công an và các bộ ngành triển khai.
Bộ Công an đi đầu hoàn thành cơ bản 11 dịch vụ công trực tuyến.
Đồng thời mở rộng thực hiện đối với 224 nhóm.
Dịch vụ công khác của lực lượng công an nhân dân.
Phân cấp đến tận cấp xã, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Riêng việc thực hiện các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Theo lộ trình đề án đã mang lại những hiệu quả rất lớn.
Điển hình như việc đăng ký thi trực tuyến, cấp hộ chiếu trực tuyến.
Đăng ký ô tô, xe máy tại cấp huyện, cấp xã.
Có thể nói là những kết quả nêu trên.
Không những đã góp phần nâng cao hiệu quả.
Thực hiện các mặt công tác công an.
Mà còn đóng góp rất tích cực cho phát triển kinh tế xã hội.
Chuyển đổi số quốc gia, xây dựng chính phủ điện tử.
Chính phủ số, kinh tế số và xã hội số.
Hiện Bộ Công an cũng đã xây dựng lộ trình cụ thể.
Nâng cấp hệ thống phần mềm ở các nhóm lĩnh vực do Bộ Công an quản lý.
Tiến tới bảo đảm xác thực ký số điện tử và giám sát.
Việc ứng dụng dịch vụ công trực tuyến được xem là khâu quan trọng.
Then chốt trong tiến trình cải cách hành chính.
Và triển khai chính phủ điện tử.
Sử dụng dịch vụ công trực tuyến cũng sẽ giúp người dân.
Có thể theo dõi giám sát được tình trạng, thời hạn giải quyết hồ sơ.
Điều này góp phần tăng tính công khai, minh bạch.
Thưa quý vị, trên mạng xã hội đang liên tục chia sẻ hình ảnh.
Nam thanh niên trẻ tuổi.
Bế một bé sơ sinh bên vệ đường.
Nụ cười ấm áp, ôm vào lòng sinh linh bé nhỏ.
Chàng trai này chỉ vừa tình cờ là bà đỡ.
Giúp một sản phụ vượt cạn thành công.
Chàng trai ấy, một chiến sĩ công an.
Còn rất trẻ và cũng chưa có gia đình.
Nụ cười ấm áp, ánh mắt hiền từ và vòng tay ôm chặt.
Cảm giác hạnh phúc được ôm vào lòng một sự sống.
Chắc chắn là kỷ niệm không bao giờ.
Anh công an cắm bản Lương Văn.
Thạch có thể quên.
Chia sẻ về giây phút đó, anh Thạch cho biết.
Tình huống cấp bách, không thể chậm trễ.
Nên chỉ hành động theo bản năng.
Và may mắn đã mỉm cười.
Khi sản phụ mẹ tròn con vuông.
Vạn sự tùy duyên.
Với em bé này, với gia đình này.
Mối lương duyên đã đưa anh Thạnh đến.
Giữa trưa hè oi ả.
Và trở thành bà đỡ bất đắc dĩ.
Đón em bé chào đời.
Giữa đại ngàn.
Tiếng khóc xóa tan bầu không khí căng thẳng.
một sinh nhân chào đời
Thưa quý vị.
Theo chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Bắt đầu từ chiều mai ngày 7 tháng 6.
Đến hết ngày 9 tháng 6.
Quốc hội sẽ tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Theo quy định tại khoản 2 điều 15.
Của Luật Hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Hoạt động chất vấn tại kỳ họp này.
Sẽ được tổ chức theo cách thức lấy nhóm vấn đề làm trọng tâm.
Vấn đề thuộc trách nhiệm của cá nhân nào.
Thì người đó có trách nhiệm trả lời.
Trước phiên chất vấn.
Nhiều vấn đề nóng được cử tri đặt ra.
Với kỳ vọng sẽ được đại biểu gửi gắm đến các bộ trưởng.

Qua tổng hợp ý kiến đại biểu Quốc hội.
Các nhóm vấn đề được lựa chọn chất vấn.
Tại kỳ họp lần này gồm.
Tài chính, ngân hàng, giao thông vận tải.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bốn bộ trưởng sẽ ngồi ghế nóng để trả lời.
Gồm Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước.
Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng.
Những cái này là những vấn đề.
Trọng yếu của đất nước.
Ví dụ an ninh lương thực.
An ninh tài chính.
Vấn đề hạ tầng cơ sở logistics.
Tất cả những vấn đề đó.
Đặt ra là chính bốn cái bộ trưởng này đặt vấn đề.
Chất vấn là rất trúng.
Vấn đề mà tôi quan tâm nó liên quan đến tất cả bốn bộ trưởng.
Tức là vấn đề an sinh xã hội.
Vấn đề đời sống của nhân dân sau khi mà chúng ta.
Đã vượt qua được cái 2 năm.
Phòng chống đại dịch, vấn đề đời sống.
Của người dân, của người lao động.
Nhất là những người lao động ở trong các khu.
Công nghiệp cũng như là các doanh nghiệp tư nhân.
Doanh nghiệp nhà nước, đấy là vấn đề rất lớn hiện nay.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Nguyễn Thị Hồng là thành viên chính phủ nữ.
Duy nhất tham gia trả lời chất vấn tại kỳ họp này.
Cử tri mong muốn thống đốc ngân hàng.
Sẽ có lời giải về các phương án.
Cơ cấu lại các tổ chức tín dụng.
Xử lý các ngân hàng thương mại yếu kém.
Gắn với xử lý nợ xấu.
Việc quản lý kiểm soát tín dụng trong lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Nhất là cho vay chứng khoán, bất động sản.
Và phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Cái vấn đề xử lý nợ xấu.
Như thế nào.
Để tránh cái hiện tượng nó như là một cục máu đông.
Trước đây mà nó làm ách tắc.
Ảnh hưởng đến toàn bộ nền kinh tế.
Đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai nữa là trong cái vấn đề về hỗ trợ về 2.
Cho lãi suất đối với một số doanh nghiệp.
Mỗi gói 40.000 tỷ.
Mà làm sao thật triển khai nhanh.
Thì vấn đề này thì theo tôi nghĩ là còn tiến triển hơi chậm.
Mà chính Chủ tịch Quốc hội.
Cũng đã nêu ra.
Tôi xin đề nghị làm rõ trách nhiệm của hai nơi.
Một là ngân hàng làm thế nào đây để có thể tạo điều kiện cho người dân.
Họ có thể vay được.
Mà vẫn phải đảm bảo cái vốn.
Thế nhưng là phải để dân vay được, để dân.
Vào những chuyện tức là tín dụng đen.
Để không phải mất nhà mất cửa, không phải.
Thứ hai là Bộ Truyền thông Thông tin.
Vấn đề là quản lý thông tin thế nào.
Tại sao lại các cái tài khoản thông tin cá nhân?
Cứ lộ ra ngoài nhiều như thế để bị dọa.
Mất tiền oan một cách vô lý.
Mà cái này nó làm cho là.
Cái không yên lòng trong dân.
Cử tri cũng mong muốn phiên chất vấn lần này.
Sẽ thực hiện tốt cách thức hỏi nhanh.
Đáp gọn, đi thẳng vào vấn đề.
Không né tránh. Thông tin tranh luận phải chính xác.
Đúng phạm vi chất vấn, không.
Đăng ký tranh luận để đặt câu hỏi chất vấn.
Và không tổ chức tranh luận giữa các đại biểu với nhau. Theo dõi vừa rồi các phiên vừa rồi đấy thì thấy là một số câu hỏi là cũng.
và như thế là sẽ không tiến bộ được
Chung chung và cái đó không rõ địa chỉ và như thế là sẽ không tiến bộ được. Cho nên cái vai trò giám sát.
Của đại biểu Quốc hội.
Là người thay mặt cho dân là hết sức quan trọng.
Theo kế hoạch.
Chiều ngày 7 tháng 6.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ sẽ chủ trì điều hành chất vấn.
Bộ trưởng Lê Minh Hoan, Bộ trưởng Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn sẽ là người đăng đàn.
Trả lời chất vấn đầu tiên.
Thưa quý vị, hôm nay.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở lại.
Phiên xét xử phúc thẩm cựu phó bí thư.
Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Tất Thành Cang.
Và các đồng phạm theo đơn kháng cáo.
của mười bị cáo và kháng cáo.
Của công ty Sadeco.
Trình bày tại tòa.
Bị cáo Cang cho biết kháng cáo vì không đồng tình.
Tòa sơ thẩm đã xác định mình giữ vai trò quyết định.
Trong việc Sadeco bán rẻ.
triệu cổ phần cho công ty cổ phần đầu tư.
Phát triển Nguyễn Kim, gây thiệt hại hơn

Thất thoát tài sản nhà nước hơn 669 tỷ đồng.
Bị cáo Cang cho rằng có bút phê.
Trong tờ trình nhưng bút phê này không sai.
Đề nghị tòa xem xét lại một cách toàn diện.
Những chứng cứ và cho rằng không phạm.
Vào tội danh như cáo buộc. Hậu quả của vụ án.
Là do đại diện vốn văn phòng Thành ủy.
Tại Sadeco đã báo cáo không trung thực.
Gian dối, làm ảnh hưởng đến chỉ đạo.
Của bị cáo. Sadeco có vốn điều lệ.
tỷ đồng gồm vốn của.
Cổ đông IBC 44.
Văn phòng Thành ủy 16.
Các cổ đông khác 14,1.
Là người cầm đầu vụ án, cựu chủ tịch.
Hội đồng quản trị Sadeco Tề Trí Dũng.
Thừa nhận hành vi sai phạm như cáo buộc.
Tại bản án sơ thẩm, bị cáo cho biết.
Đã tác động gia đình nộp thêm 400 triệu đồng.
Theo tuyên buộc của tòa sơ thẩm.
Xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc.
Sadeco cũng thừa nhận sai phạm.
Xin tòa phúc thẩm giảm nhẹ hình phạt.
Trong phiên xử sơ thẩm hồi đầu tháng 1.
Của Tòa án Nhân dân tp hcm.
Tòa tuyên phạt ông Cang mức án 10 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Gây thất thoát lãng phí theo khoản 3.
Điều 219 Bộ luật Hình sự.
Tề Trí Dũng nhận 20 năm tù về các tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản.
Các bị cáo khác nhận từ 2 năm tù treo.
Đến 16 năm tù.
Phiên xử phúc thẩm dự kiến kéo.